Thưa quý vị, tội phạm sử dụng các loại dao để gây án đang có diễn biến phức tạp, nghiêm trọng.
Đặc biệt, các băng nhóm tội phạm đường phố hiện nay đều coi việc mang hung khí như dao.
Mã tấu, dao phóng, diễu phố như một cách để thị uy, thể hiện bản thân.
Những hành vi này gây hoang mang trong dư luận và bức xúc trong nhân dân.
Chính vì vậy, đề xuất bổ sung quy định dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Trong dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đã nhận được sự đồng tình của nhiều đại biểu Quốc hội và nhân dân.
Qua tổng kết 5 năm thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tội phạm sử dụng vũ khí thô sơ, dao và phương tiện tương tự dao chiếm tỷ lệ rất cao.
Trong tổng số 28.715 vụ, chiếm 88,4% so với tội phạm sử dụng trái phép vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Riêng tội phạm sử dụng dao và phương tiện tương tự là 16.841 vụ.
Chiếm 66,4%. Nhiều vụ đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao.
Gây án với tính chất rất manh động, tàn ác, gây bức xúc dư luận xã hội và nhân dân.
Tuy nhiên, không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí.
Vì trong luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Thực tế hiện nay, đối tượng là thanh thiếu niên thành lập các băng nhóm tự hoán cải các loại dao này.
Hàn thêm tuyếp sắt dài từ 1 đến 2 mét để giải quyết mâu thuẫn, đe dọa người dân.
Bên cạnh đó, theo thống kê hiện nay toàn quốc có 12 làng nghề, 13.300 cơ sở doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh sản xuất, kinh doanh trên 2.300 mẫu dao.
Trong đó có khoảng 300 loại dao có tính sát thương cao, nguy hiểm như vũ khí quân dụng.
Như dao bầu, dao mèo, dao phay, dao chặt.
Chính vì vậy, để kịp thời quản lý, phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn với loại tội phạm này.
Cần thiết phải đưa dao vào nhóm vũ khí.
Nhóm đối tượng này hết sức manh động, sẵn sàng vô cớ chém người.
Tại trước số 125 phố Nguyễn Thái Học, phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Rạng sáng ngày 2 tháng 2, các thành viên trong nhóm này gồm 12 đối tượng mang theo hung khí.
Gồm một bình xịt hơi cay, một dao bấm, một đao, hai tuyếp sắt hàn dao phóng lợn. Một.
Gậy sắt ba khúc, đi xe máy không.
Kiểm soát, phóng nhanh đánh võng, lạng lách, rú ga bấm còi.
Rồi sử dụng bình xịt hơi cay, chuôi tuyếp sắt gắn dao phóng lợn vụt vào đầu và người đi đường.
Ngoài ra, hàng loạt các vụ cướp trên đường phố do các đối tượng thanh thiếu niên thực hiện.
Đều sử dụng hung khí là dao, dao phóng, kiếm, mã tấu nguy hiểm.
Lúc ấy bọn em cũng trong quá trình đi cướp nhưng mà đi đường không tìm được ai.
Thì lúc ấy đang đi về thì gặp.
Gặp Minh với Cường và em đi qua thì chúng em bạn bảo nhau là quay lại.
Hỏi xem nó có tiền không, xin mấy đồng đổ xăng.
Bạn Linh lại cầm dao lên chửi dọa chém anh ấy là.
Anh ấy sợ, anh tàu là anh ấy đi lên ạ.
Xong anh đưa chip cho.
Bạn Linh, đi xe nhưng mà anh ấy.
Gọi là chống cự ạ. Không nói chung là bạn Linh vào đánh anh đấy.
Có cầm dao chém một phát vào mũ bảo hiểm của anh ấy ạ.
Có thể thấy các loại vũ khí thô sơ như dao găm, kiếm, giáo mác, thương, lưỡi lê, đao, mã tấu.
Là những hung khí phổ biến hiện nay thường được các nhóm đối tượng thanh thiếu niên sử dụng gây án và giải quyết mâu thuẫn.
Trong cái thời gian gần đây, hình thành những các cái nhóm có tổ chức, thậm chí nó mang tính là cấu kết chặt chẽ.
Mà chuẩn bị những cái loại hung khí, vũ khí thô sơ nó có cái tính bài bản.
Và nó có nghiên cứu cân nhắc một cách rất cụ thể.
Dao rồi là mã tấu, rồi là những các cái loại mà dao nhọn, dao thái chế vào những các cái tuýp sắt.
Thế là bắt đầu hành hung.
Có nhiều những các vụ án rất là thương tâm xảy ra và nhiều người coi là mang chết oan.
Bởi những các cái hành động rất là thiếu suy nghĩ mà nói là có cái tính hung hãn côn đồ như vậy.
Bản thân cái luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ hiện hành.
Thì không quy định dao là vũ khí thô sơ.
Đấy. Và trong cái điều 306 Bộ luật hình sự cũng không có cái vũ khí thô sơ.
Là không có cái tương tự dao đấy là trong hữu cơ.
Tức là đối với cả cái bộ luật hình sự chỉ xử lý được.
Đối với cả cái điều mà 304 gây thương tích thôi.
Nhưng mà nó chỉ là ở cái tội đấy thôi.
Thế còn cả một cái nhiều các hành vi khác, mua bán, tàng trữ, sản xuất thì không xử lý.
bộ trưởng tổng thống tổng thống tổng thống tổng thống tổng thống
Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã phối hợp với các bộ ngành, cơ quan ngang bộ.
Hoàn thiện hồ sơ dự án luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ngày 2 tháng 4 năm 2024, tại phiên họp chuyên đề pháp luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Đã cho ý kiến về dự án luật, trong đó các đại biểu cơ bản nhất trí với sự cần thiết.
Bổ sung dao có tính sát thương cao vào nhóm vũ khí.
Đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ thêm nội hàm dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ, vũ khí quân dụng. Phạm vi cái luật này điều chỉnh tôi cho rằng là phù hợp với quy định của pháp luật, bởi vì thực tế.

Cơ quan chủ trì soạn thảo về dự án luật đã chuẩn bị hồ sơ dự thảo luật rất là đầy đủ, công phu.
Tuân thủ đúng trình tự thủ tục theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Giải đáp những băn khoăn về quy định trong dự thảo luật về dao có tính sát thương cao.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm cho biết, quy định này không ảnh hưởng đến lao động, sản xuất, sinh hoạt bình thường của người dân.
Quy định này nhằm phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng đối tượng lợi dụng.
Sử dụng các loại dao có tính sát thương cao gây án đang có diễn biến rất phức tạp.
Trong khi đó, luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
mục đích cho lao động sản xuất và trong sinh hoạt thì nó là vũ khí thô sơ
Điều chỉnh của cái luật này. Cái đó là rất rõ. Nếu dao mà dùng vào mục đích lao động sản xuất, sinh hoạt mà cái dao này nó không dùng vào những cái mục đích cho lao động sản xuất và trong sinh hoạt thì nó là vũ khí thô sơ, trừ những trường hợp mà nó vừa sử dụng vào trong những việc.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã phối hợp với các bộ ngành.
Cơ quan hữu quan chỉnh lý khái niệm vũ khí trong dự thảo luật theo hướng đưa dao có tính sát thương cao vào khái niệm vũ khí.
Và phân định rõ theo mục đích sử dụng, đó là.
Dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ thuộc danh mục do Bộ trưởng Bộ Công an ban hành.
Vũ khí thô sơ được trang bị để thi hành công vụ hoặc không được trang bị nhưng sử dụng với mục đích xâm phạm tính mạng.
Sức khỏe con người trái pháp luật thì là vũ khí quân dụng.
Dao có tính sát thương cao được sử dụng với mục đích lao động, sản xuất, sinh hoạt thì không thuộc phạm vi điều chỉnh của luật này.
Có thể nói, đến nay, dự thảo luật đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các bộ ngành, cơ quan hữu quan, nhất là người dân.
Vì nếu dự thảo luật được thông qua tại kỳ họp thứ 7 và triển khai thi hành.
Sẽ đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội và bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, với hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng Internet.
Hai anh em ruột Dương Quốc Quân, Dương Triệu Phú cùng với cậu vợ của Quân là.
Tiêu Thái Hưng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự để tiến hành điều tra.
Vào ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Tháp.
Chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ công an đồng loạt triển khai 5 tổ công tác.
Bắt giữ nhiều đối tượng, thu giữ 10 điện thoại di động, 18 máy tính xách tay cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện tử thu thập được xác định đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Do Quân cầm đầu cùng các đối tượng trên hoạt động từ tháng 9 năm 2022 cho đến nay.
Tổng số tiền dùng để giao dịch liên quan đến đánh bạc lên đến 300 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an địa phương khám phá chuyên án tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chân ma túy.
Bắt giữ 6 đối tượng có liên quan, thu giữ khoảng 100 gam ma túy đá.
Vào chiều ngày 16 tháng 5 trên quốc lộ 60 đoạn thuộc khu phố 12 phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng công an chặn dừng kiểm tra xe ô tô do Hoàng Phi Long điều khiển.
Trên xe còn có Bùi Ngọc Tú, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Qua kiểm tra thu giữ trên xe ô tô ba gói ni lông ma túy đá, khám xét nơi ở của Tú.
Thu giữ thêm 3 gói ni lông và một đoạn ống nhựa chứa ma túy đá, 6 dao tự chế.
Một dùi cui, 4 viên đạn và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú còn có 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ Hồ Thị Đem, trú tại tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng bán ma túy cho Tú, thu giữ 68 gói ni lông và một ống nhựa chứa ma túy đá.
Cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bắt giữ đối tượng liên tiếp gây ra hai vụ xâm hại tình dục phụ nữ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Trong các ngày 11 và 13 tháng 5, Công an thành phố Vũng Tàu liên tiếp tiếp nhận tin báo.
Của hai phụ nữ bị một đối tượng nam thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Qua công tác điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra nhận định nhiều khả năng.
Kẻ gây ra hai vụ trên là do cùng một đối tượng thực hiện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt giữ được đối tượng Phạm Vĩnh Long.
Trú tại phường 10 thành phố Vũng Tàu.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Liên quan đến các phản ánh của báo chí về kết quả thực hiện năm 2023.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị làm rõ thông tin.
Kết thúc năm 2023, lãi sau thuế của tuyến đường sắt đô thị này đạt hơn 13,1 tỷ đồng.
Tăng gấp gần 6 lần so với năm 2022 và là năm thứ hai liên tiếp công ty có lợi nhuận dương trở lại.
Sau nhiều năm chịu lỗ.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội.
Khẩn trương tổ chức rà soát kiểm tra, làm rõ, có báo cáo kết quả về Sở Giao thông Vận tải.
Để phối hợp theo dõi tiến độ hoàn thành trước ngày 22 tháng 5.
Chiều ngày hôm qua, nhận được công văn của Ban Chỉ huy quân sự huyện Bình Chánh.
Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã điều các cơ quan chuyên môn và phương tiện trang thiết bị chuyên dụng.
Xuống hiện trường để tiến hành xử lý một quả bom do người dân san lấp mặt bằng phát hiện.
Trước đó, trong quá trình san lấp và cải tạo đất, người dân phát hiện một quả bom sót lại.
Tại khu đất trống nằm sát kênh số 11, ấp 4 xã Bình Lợi.
Ngay lập tức, Ban Công binh, Phòng Tham mưu Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng huyện Bình Chánh.
Điều động nhân sự xử lý tại chỗ quả bom.
Quả bom có chiều dài 1,15 m, đường kính 0,41 m, trọng lượng 350 kg.
Đây là loại bom nổ phá M117A1 sót lại sau chiến tranh.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng chức năng đã xử lý thành công, bảo đảm tuyệt đối an toàn.